một đối tượng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh gia lai bắt giữ
Trước đó, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đạt đang vận chuyển ba cá thể rắn hổ mang.
Nghi là rắn hổ mang chúa thuộc nhóm ib có tổng trọng lượng khoảng mười kg.
Mở rộng vụ án khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Đạt, phòng cảnh sát kinh tế đã thu giữ thêm một cá thể rắn.
Nghi là rắn hổ mang chúa.
Cá thể rắn hổ mang và 4 cá thể chăn có tổng trọng lượng gần 60 kg.
Đạt khai nhận đã mua số rắn hổ mang và chăn của người dân từ nhiều nơi trên địa bàn để gửi về xuôi bán kiếm lời.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 17 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm sâu.
Còn 14.660 ca, đây là số mắc mới thấp nhất trong hơn 2 tháng qua.
Trong ngày có gần 6.000 ca khỏi và có 10 trường hợp tử vong.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 5.472 ca, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 209 triệu liều.
Ngày hôm nay ngày 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt tiêm vaccine phòng COVID-19 Moderna cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy là đến nay đã có 3 địa phương tiến hành tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là Quảng Ninh, Tp hcm.

Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin nhanh 20 h, mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.